Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia A0 và Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vừa cho biết.
Mùa hè năm nay, miền Bắc tiếp tục đối mặt với nguy cơ thiếu điện.
Hiện các đơn vị liên quan đang phải huy động các nguồn điện khác để bảo đảm cung ứng điện.
Trung tâm điều độ hệ thống điện quốc gia A cho biết, 3 tháng đầu năm.
Trung bình mỗi ngày cả nước tiêu thụ 762 triệu kWh một ngày.
Sang tháng 4, lượng tiêu thụ điện tiếp tục tăng nhanh.
Ngày 3 tháng 4, sản lượng tiêu thụ điện tăng trên 917 triệu kWh một ngày.
Tăng trên 120% so với trung bình 3 tháng đầu năm.
Đại diện lãnh đạo A0 cũng cho biết dự báo mức tiêu thụ điện cả nước sẽ đạt kỷ lục.
Sớm vượt hơn 1 tỷ kwh một ngày trong thời gian tới.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN nhận định.
Các tỉnh miền Bắc tiếp tục đối mặt với nguy cơ thiếu điện từ tháng 4 đến tháng 7 năm nay.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam đang ưu tiên giữ tối đa ở các hồ chứa thủy điện.
Và đã phải huy động nguồn điện chạy dầu để cung ứng điện.
Các nguồn điện than, nhiệt khí, năng lượng tái tạo đã được EVN huy động tối đa công suất.
Mua tối đa tất cả các nguồn điện nhập khẩu để giữ nước tối đa cho các hồ thủy điện.
Để bảo đảm cấp điện trong các tháng mùa khô.
Hiện nay các thủy điện đang tích trữ được mức nước sản xuất khoảng 4 tỷ kwh điện.
Để cung cấp cho miền Bắc trong những tháng tới.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công văn gửi các cơ quan liên quan.
Lấy ý kiến về việc hoán đổi ngày làm việc dịp nghỉ lễ ngày 30 tháng 4.
Và Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 năm 2024.
Cục An toàn Lao động Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Năm nay, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 có ngày 29 tháng 4.
Tức là vào ngày thứ hai, nằm giữa ngày nghỉ lễ và ngày nghỉ hàng tuần.
Do đó có ý kiến đề xuất đổi ngày làm việc bình thường vào ngày 29 tháng 4.
Và làm bù sang ngày khác để dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng.
Năm năm 2024, cán bộ công chức viên chức và người lao động được nghỉ 5 ngày liên tục.
Việc hoán đổi này giúp kích cầu du lịch và tiêu dùng xã hội, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Việc hoán đổi cũng không làm thay đổi quỹ thời gian làm việc của cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.
Nếu được thông qua, cán bộ công chức viên chức và người lao động sẽ được nghỉ 5 ngày liên tục.
Từ thứ Bảy ngày 27 tháng 4 đến thứ Tư ngày mùng 1 tháng 5.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Việc hoán đổi thời gian làm việc nêu trên.
Trung tâm Dự báo Nguồn Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động thuộc Sở Lao động Thương binh.
Và Xã hội Tp Hcm vừa công bố nhu cầu lao động của thành phố trong quý 2 năm 2022.
Theo Trung tâm Dự báo Nguồn Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Tp Hcm.
Trong quý 2 năm nay, thành phố cần khoảng 75.400 đến 77.100 lao động.
Trong đó, nhu cầu nhân lực 4 ngành công nghiệp trọng yếu từ khoảng 12.300 đến 12.
Chiếm 16,8% so với tổng nhu cầu.
Cụ thể, ngành điện tử công nghệ thông tin chiếm 6,42%, cơ khí chiếm 4,5.
Chế biến tinh lương thực thực phẩm chiếm 3,08%, hóa dược cao su chiếm 2,7.
Nhu cầu nhân lực ở 9 ngành dịch vụ chủ yếu cần khoảng 49.300 đến 50.400 vị trí.
Trong đó ngành thương mại chiếm 22,82%, dịch vụ thông tin tư vấn, khoa học công nghệ chiếm 12,5%.
Nhu cầu nhân lực ở lao động qua đào tạo chiếm.

Trong đó, trình độ đại học trở lên chiếm 24,9%, cao đẳng chiếm 17,63%, trung cấp chiếm 25,18%, sơ cấp chiếm 18,7%.
Tỉnh ủy Thanh Hóa vừa phát động cuộc vận động hỗ trợ xây dựng nhà ở cho hộ nghèo.
Hộ gia đình chính sách, hộ còn khó khăn về nhà ở trên địa bàn.
Mục tiêu phấn đấu từ nay đến ngày 30 tháng 9 năm 2025, toàn tỉnh có ít nhất 5.000 hộ.
Được hỗ trợ xây dựng sửa chữa nhà ở.
Kinh phí thực hiện mục tiêu 5.000 nhà ở cho hộ nghèo được huy động từ nguồn lực xã hội và nguồn lực nhà nước.
Việc phân bổ sử dụng các nguồn hỗ trợ theo nguyên tắc, nguồn huy động ở cấp tỉnh.
Ưu tiên hỗ trợ cho các huyện miền núi còn nhiều hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Nguồn huy động ở cấp huyện, cấp xã sẽ hỗ trợ cho đối tượng sống tại địa bàn.
Đồng thời có sự điều tiết hợp lý giữa các địa phương dựa trên khả năng huy động nguồn lực thực tế.
Tỉnh Thanh Hóa khuyến khích các huyện, thị xã, thành phố miền xuôi hỗ trợ cho các huyện miền núi.
Các địa phương có trách nhiệm rà soát, sớm báo cáo số hộ nghèo, hộ gia đình chính sách.
Hộ còn khó khăn về nhà ở cần được hỗ trợ, bảo đảm đúng đối tượng, công khai, dân chủ.
Tiếp tục thực hiện công tác quản lý bảo vệ môi trường.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa ban hành thông báo kết luận chỉ đạo liên quan đến công tác rà soát pháp lý.
Quy hoạch đối với các khu xử lý chất thải trên địa bàn.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp với Sở Quy hoạch Kiến trúc.
Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ và các đơn vị có liên quan rà soát pháp lý.
Quy hoạch, bám sát quy chuẩn, tiêu chuẩn về quy hoạch có liên quan để căn cứ quy định pháp luật.
Làm rõ và thống nhất quy mô, vị trí, diện tích, công suất.
Khu liên hợp xử lý chất thải rắn Tây Bắc huyện Củ Chi, khu xử lý chất thải rắn sinh hoạt thành phố Thủ Đức.
Và huyện Cần Giờ, bảo đảm sự đồng bộ của các đồ án quy hoạch trên địa bàn theo đúng quy định.
Trên cơ sở kết quả thực hiện những nội dung này, Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Viện Quy hoạch Đô thị.
Và Nông thôn Quốc gia, ra soát, nghiên cứu cập nhật, bổ sung, hoàn thiện đồ án quy hoạch xử lý chất thải rắn.
Thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2025, tầm nhìn đến 2050, theo đúng quy trình của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trong khuôn khổ Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Nam lần thứ 33, ngày 4 tháng 4, tọa đàm với chủ đề.
Trách nhiệm mở rộng của nhà sản xuất từ chính sách đến thực thi đã được diễn ra tại Hà Nội.
Việc thực hiện trách nhiệm mở rộng của nhà sản xuất EPR được áp dụng ở nhiều nước trên thế giới.
Để kiểm soát chất thải ra môi trường.
Và Việt Nam là một trong những quốc gia Đông Nam Á đầu tiên áp dụng công cụ này.
Việc thực hiện EPR sẽ giúp doanh nghiệp đáp ứng được yêu cầu ngày càng cao của đối tác.
Từ đó có cơ hội tham gia sâu rộng vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Theo các chuyên gia, đây là cơ hội để các doanh nghiệp phát triển bền vững hơn.
Song cũng là thách thức bởi các quy định, quy trình mới luôn cần thời gian để triển khai.
Và thực thi một cách thông suốt và hiệu quả.
Các nhà hoạch định chính sách, tổ chức, doanh nghiệp đã cập nhật thông tin.
Chia sẻ kinh nghiệm, đưa ra những khuyến nghị, giải pháp.
Cũng như tạo dựng mối quan hệ hợp tác trong quá trình thực thi EPR.
Hướng đến mục tiêu giữ gìn tài nguyên, giảm thiểu rác thải gây ô nhiễm môi trường.
Thể hiện trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp và góp phần hiện thực hóa cam kết của Việt Nam.
Về đạt mức phát thải ròng bằng không vào năm.
Ngày 4 tháng 4 tại Hà Nội, Hội hữu nghị Việt Nam Bulgari vừa tổ chức.
đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ năm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đánh giá cao các kết quả hoạt động của Hội hữu nghị Việt Nam Bulgari trong nhiệm kỳ vừa qua.
Như giao lưu hữu nghị, tăng cường hiểu biết về văn hóa, kết nối hợp tác giáo dục Việt Nam Bulgari.
Đã góp phần vào việc thực hiện đường lối và nhiệm vụ đối ngoại của Đảng, Nhà nước.
Góp sức củng cố vị thế, uy tín của đất nước ta trên trường quốc tế.
Trong nhiệm kỳ mới, Chủ tịch Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam đề nghị.
Hội hữu nghị Việt Nam Bulgari không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động.
Chú trọng xây dựng và phát triển đội ngũ cán bộ, hội viên, quan tâm xây dựng thế hệ hội viên trẻ.
Triển khai thực hiện các nhiệm vụ tại đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Vừa qua, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật.
Tự xã hội Bộ Công an và Công ty Cổ phần Tập đoàn Sovico đã tổ chức lễ ký kết kế hoạch phối hợp giữa hai đơn vị.
Trong triển khai các nền tảng, đề án của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Hai bên sẽ phối hợp triển khai các nhiệm vụ của đề án 06, bảo đảm được nhanh chóng, hiệu quả, đúng quy định pháp luật.
Ứng dụng dữ liệu dân cư, căn cước công dân, định danh và xác thực điện tử đối với các hoạt động nhằm phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Ngoài ra, tập đoàn Sovico sẽ hỗ trợ Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư những giải pháp công nghệ, tài chính, nguồn nhân lực, chuyên gia.
Quá trình triển khai phải được thực hiện đúng quy định, có trọng tâm, trọng điểm, đạt hiệu quả cao, phục vụ yêu cầu thực tế, đặc thù, đặc điểm trong lĩnh vực của hai bên.
Từ ngày 31 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4, Tuổi trẻ Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình Hành trình thiện nguyện tự hào Tây Bắc.
Tiếp bước cha anh tại 7 huyện thị xã của tỉnh Điện Biên và Lai Châu.
Đây là một trong các chuỗi hoạt động của Công an Thủ đô nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và 70 năm ngày giải phóng thủ đô.
Hành trình tình nguyện Tự hào Tây Bắc tiếp bước cha anh do Công an thành phố Hà Nội thực hiện có nhiều hoạt động ý nghĩa cũng như trao tặng những món quà với tổng giá trị 1,3 tỷ đồng.
Tại hai tỉnh Điện Biên và Lai Châu, đoàn công tác đã tới thăm, trao tặng nhiều công trình phần quà đồng hành với công an các xã biên giới.
Và nhân dân địa phương. Trong đó trao công trình ngôi nhà 19 tháng 8 tặng đối tượng chính sách, công trình thư viện xanh cùng các trang thiết bị phục vụ công tác tặng công an 21 xã thị trấn và 30 gia đình liệt sĩ công an nhân dân.
Hành trình tình nguyện Tự hào Tây Bắc tiếp bước cha anh được tổ chức nhằm khơi dậy lòng tự hào dân tộc, tăng cường giáo dục truyền thống cách mạng cho cán bộ, đảng viên, nhân dân, nhất là thế hệ trẻ.
Bên cạnh đó, hành trình tình nguyện cũng góp phần tôn vinh, tri ân những người có công với cách mạng, với đồng bào, chiến sĩ đã đóng góp công sức xương máu để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, cũng như động viên khích lệ đồng bào các dân tộc vượt qua những khó khăn để ổn định cuộc sống.
Vừa qua, Sở Du lịch và Hiệp hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khai mạc Ngày hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 20 năm 2000.
ngày hội du lịch tp hcm lần thứ hai mươi năm hai nghìn hai mươi bốn
50 gian hàng của các tỉnh thành doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ du lịch và các đơn vị khác tham gia.
Điểm nhấn của ngày hội là sự bùng nổ các chương trình kích cầu du lịch.
Theo thống kê đến nay, đã có gần 400 sản phẩm du lịch dịch vụ của các công ty lữ hành, các cơ sở lưu trú, các điểm tham quan, các cơ sở kinh doanh dịch vụ khác đã tham gia khuyến mãi với giá ưu đãi lên đến 50%.
Cùng nhiều quà tặng và các dịch vụ đi kèm hấp dẫn, giảm giá trực tiếp, bốc thăm trúng thưởng, quà tặng, đố vui có thưởng.
Khi khách đến tham quan ngày hội du lịch và đăng ký tour du lịch, nhiều hoạt động giao lưu, văn hóa nghệ thuật đặc sắc, thưởng thức ẩm thực Việt, biểu diễn nghệ thuật của nhiều địa phương trên cả nước cũng được quảng bá tại đây.
Các đối tượng, lực lượng chức năng đã xác định thêm 3 đối tượng chủ mưu đang trú tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Hiện, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã chuyển giao hồ sơ, đối tượng và tang vật cho cơ quan an ninh điều tra, Công an tỉnh Quảng Trị để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bộ đội biên phòng Lạng Sơn vừa phá thành công chuyên án tổ chức cho người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Khởi tố vụ án hình sự, bàn giao vụ án cho cơ quan chức năng tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Ngày 2 tháng 4, lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng Chu Văn Quân và Hoàng Văn Vàng cùng trú tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Đang điều khiển xe mô tô chở hai người Trung Quốc từ khu vực biên giới đến thị trấn Lộc Bình để nhận tiền công 2 triệu đồng một người.
Hai công dân Trung Quốc gồm Cung Quốc Hoa, trú tại tỉnh Giang Tây và Hứa Xuân Minh, trú tại tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Khai nhận mục đích nhập cảnh trái phép vào Việt Nam để xuất cảnh sang nước thứ ba tìm kiếm việc làm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn đã bàn giao vụ án trên đến cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang vừa phát hiện bắt giữ đối tượng trồng hơn 1.300 cây thuốc phiện và có dấu hiệu sản xuất trái phép chất ma túy.
Tổ công tác phát hiện bắt quả tang Lù Trá Xính, sinh năm 1973, trú tại xã Ngam La, huyện Yên Minh.
Đang khai thác nhựa cây thuốc phiện tươi trên khu vực nương rẫy của mình.
Qua kiểm đếm đo đạc thu giữ 1.390 cây thuốc phiện tươi trên diện tích 594 m2, 67,08 gam chất nhựa dẻo màu nâu nghi là nhựa thuốc phiện.
Sính khai nhận trồng nương thuốc phiện với mục đích lấy nhựa để sử dụng, nếu được nhiều sẽ bán.
Trước đó, Công an huyện Mèo Vạc cũng phát hiện đối tượng Vừ Thị Dia, trú tại thôn Vị Ke, xã Nậm Ban, huyện Mèo Vạc.
Có trồng 103 cây thuốc phiện đã ra hoa và có quả. Đối tượng này đã trích xuất từ nhựa cây thuốc phiện với trọng lượng 4,58 gram.
Các vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.